Nhận nhiều tuyến đường của thủ đô bị ngập sâu với hàng trăm điểm ngập úng. Hà Nội cứ mưa là ngập dường như là câu chuyện biết rồi khổ lắm nói mãi, nhưng nói mãi mà vẫn chưa được giải quyết.
Các nhà hoạch định đều nhìn nhận ra được các nguyên nhân như là thời tiết ngày càng cực đoan do tác động của biến đổi khí hậu.
Phát triển hạ tầng thiếu đồng bộ với phát triển bền vững, hệ thống tiêu úng đã lạc hậu hay là thiếu hệ thống dự báo được tính cực đoan của thời tiết.
Vâng, nguyên nhân thì rất nhiều. Vậy giải pháp được đưa ra là gì để giải bài toán lâu năm này?
Khách mời của vấn đề và chính sách ngày hôm nay, giáo sư tiến sĩ Trần Hiếu Nhuệ, Phó Chủ tịch Hội Bảo vệ Thiên nhiên và Môi trường Việt Nam sẽ đưa ra một số giải pháp gợi ý.
Trước đây thì dự án thoát nước trên địa bàn thì chỉ tính lượng mưa khoảng 200 mm, còn nay thì Hà Nội có những trận mưa lên đến cả 500 mm. Do vậy Hà Nội cần thiết phải điều chỉnh các dự án thoát nước như thế nào cho phù hợp với thực tế?
Thoát nước trong điều kiện biến đổi khí hậu và đặc biệt những trận mưa cực đoan, cực lớn thì chắc chắn là phải tính đến trong việc thiết kế xây dựng.
Nhưng mà như tôi nói là vẫn phải.
Có cái chấp nhận một cái thời gian ống ngập ngắn như chúng tôi xây dựng cái quy hoạch, cái quy chuẩn thoát nước và xử lý nước thải của Việt Nam.
Hy vọng rằng trong năm 22 này sẽ được là nghiệm thu và ban hành. Thì.
Chúng tôi có đề xuất là làm thế nào đó.
Úng ngập ở các đô thị là trong 20 phút thôi.
Và cái mức nước úng ngập đấy chỉ nên đạt tới cái vỉa hè 20 phân.
Tức là đường phố và chấp nhận 20 phân nước úng ngập trong khoảng thời gian tối đa 20 phút.
Vâng, đợt mưa vừa rồi thì đã thấy hầu hết các khu vực ngoại thành.
Đều bị ngập sâu trong nước.
Và vấn đề này đặt ra trước sự đô thị hóa tăng mạnh.
Và cần có những cái tính toán như thế nào cho phần tiêu úng của ngoại thành.
Quan điểm của ông về vấn đề này như thế nào?
Tiêu úng ở ngoại thành thì đúng là ở Hà Nội nhìn chung là khu vực đồng bằng.
Nhưng mà thấp, rất trũng.
Hà Nội thì thí dụ ở đây độ khoảng 5, 6 mét thôi.
Và ở trên phía phía bắc, tức là đê sông Hồng.
Của Việt Nam cao nhất cũng độ khoảng 14 mét rưỡi.
Nhưng mà từ khi cái công trình sông Đà Hòa Bình thì cái hiện tượng mực nước dâng ở sông Hồng không bao giờ đến 14,13 mét đâu.
Mà chỉ trung bình chỉ khoảng 12, 12 mét rưỡi, dưới 13 mét thôi.
Và trong vòng mấy chục năm nay thì mực nước cao nhất của sông Hồng cũng chỉ khoảng ấy thôi.
Cho nên là hy vọng rằng là khi mà các công trình Hòa Bình, rồi Sơn La, rồi về đến Hà Nội.
Thì cái nước sông Hồng thì cao nhất sẽ giảm hơn so với những năm 70, 73 trước đây.
Vâng, và phải nghiên cứu tổng thể lại hệ thống thoát nước trên phạm vi cả thành phố.
Và với tầm nhìn.
Trong khoảng 5 năm, 10 năm, 20.
Có phải không thưa ông?
Về mặt nguyên tắc, xây dựng tiêu chuẩn và quy chuẩn.
Thì cứ 5 năm một lần là phải rà soát lại những các cái số liệu của những các cái quy chuẩn, tiêu chuẩn ban hành hiện hành.
Và như vậy tức là cho đến nay thì hy vọng rằng năm 22 này sẽ là ban hành cái quy chuẩn về hạ tầng kỹ thuật.
Trong đó có cấp thoát nước, có chiếu sáng, rồi vân vân, kể cả các công trình mai táng này khác vân vân.
Thì nó là các công trình kỹ thuật hạ tầng đô thị thì sẽ được ban.
Vâng, xin cảm ơn giáo sư với những chia sẻ vừa rồi.
Chắc chắn là tất cả người dân đều không muốn phải chứng kiến cảnh giữa lòng thủ đô mà giống như là đang đi bơi giữa sông vậy.
Bởi vì không chỉ là ngập úng gây khó khăn cho việc đi lại mà còn gây thiệt hại lớn về tài sản cho người dân.
Và nguy hiểm đến cả tính mạng của người dân nữa.
Vâng, và hôm nay cũng là ngày cuối cùng của tháng 5 rồi.
Hy vọng là tháng 6 sẽ có nhiều điều thuận lợi và may mắn hơn.
Từ tháng 6, rất nhiều chính sách mới cũng sẽ chính thức đi vào thực thi.
Đó là gì? Mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi.
Từ 9 giờ sáng ngày mùng 1.
Tháng 6, tuyến cao tốc Hà Nội Hải Phòng sẽ chính thức thí điểm chỉ thu phí không dừng ETC.
Với các phương tiện qua trạm.
Các phương tiện không dán thẻ etc hoặc có dán nhưng tài khoản không đủ để lưu thông.
Mà cố tình đi vào cao tốc Hà Nội Hải Phòng từ ngày 1 tháng 6 tới đây.
Sẽ bị xử phạt vi phạm giao thông, mức phạt từ 2 đến 3 triệu đồng.
Đồng thời bị tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 1 đến 3 tháng.
Bộ Y tế vừa có công điện yêu cầu các tỉnh, thành phố tập trung đẩy mạnh.
Tiêm vaccine phòng covid 19 mũi 3 cho người dân.
Từ 18 tuổi trở lên, hoàn thành trong quý 2 năm 2024.
Tổ chức tiêm mũi 4 theo hướng dẫn, khẩn trương tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương chịu trách nhiệm đảm bảo phân bổ đủ vaccine.
Phòng covid mười chín nhanh chóng, kịp thời theo đề xuất của địa phương để triển khai theo kế hoạch.
Ngày 26 tháng 4 năm 2022, Bộ Y tế ban hành thông tư số.
03 2022 tt bit sửa đổi bổ sung một số quy định về tiêu chuẩn chức danh nghề nghiệp viên chức chuyên ngành y tế.
Theo đó, chỉ yêu cầu viên chức chuyên ngành y tế có kỹ năng sử dụng công nghệ thông tin cơ bản.
Và sử dụng được ngoại ngữ hoặc sử dụng được tiếng dân tộc thiểu số.
Đối với viên chức công tác ở vùng dân tộc thiểu số theo yêu cầu của vị trí làm việc.
Thông tư này có hiệu lực kể từ ngày 10 tháng 6 năm 2022. Mời quý vị cùng tiếp tục đến với tiểu mục điểm báo.
Thưa quý vị, xuất khẩu hàng hóa 5 tháng đầu năm 2022 ước đạt 152,81 tỷ đô la Mỹ, tăng 16.
So với cùng kỳ năm 2021, xuất siêu 516 triệu đô la Mỹ.
Đó là một thông tin đáng chú ý trong bài viết Kinh tế khởi sắc tăng trưởng.

Theo báo Lao động, những con số tăng trưởng về nông nghiệp, công nghiệp, thương mại, du lịch, dịch vụ.
Trong 5 tháng đầu năm 2022 do Tổng cục Thống kê công bố cho thấy.
Nền kinh tế Việt Nam đang tiếp tục khởi sắc, tăng trưởng GDP quý 2 đạt 6%.
Và GDP cả năm 2022 dự báo tăng trưởng trên 7%.
Báo Tuổi Trẻ thông tin các thành viên trong Hiệp định Đối tác Toàn diện khu vực RCEP.
Hiện chiếm tới 63% trong tổng kim ngạch xuất khẩu của ngành thủy sản.
Theo Phó Cục trưởng Cục Xúc tiến Thương mại Lê Hoàng Tài.
Thủy sản Việt Nam đủ sức mạnh cạnh tranh và sẽ thâm nhập sâu rộng hơn vào các quốc gia thành viên RCEP.
Tại hội nghị giao thương trực tuyến thủy sản Việt Nam với các thị trường RCEP ngày 30 tháng 5.
Ông Lê Hoàng Tài cho biết RCEP gồm 10 nước thuộc khu vực Đông Nam Á và 5 đối tác Nhật Bản.
New Zealand, Australia, Trung Quốc và Hàn Quốc.
Hiệp định này có hiệu lực từ đầu năm nay, mở ra cơ hội mới.
Cho thủy sản Việt Nam.
Hiện nay Việt Nam xuất khẩu thủy sản sang hơn 160 thị trường trên thế giới.
Trong đó xuất khẩu sang các nước thành viên RCEP chiếm thị phần lớn.
Trên 63% thị phần xuất khẩu thủy sản của Việt Nam.
Theo báo Kinh tế và Đô thị, thời gian gần đây kim ngạch xuất khẩu tăng trưởng tốt.
Nhưng doanh nghiệp đang phải đối mặt với các vụ kiện phòng vệ thương mại ngày càng tăng.
để bảo vệ thương mại đối mặt với các vụ kiện phòng vệ thương mại ngày càng tăng
Sản xuất trong nước, Bộ Công Thương cần đẩy mạnh các hoạt động cảnh báo sớm.
Chống gian lận xuất xứ.
Theo thông tin, Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải cho biết, trong thời gian tới.
Bộ Công Thương sẽ tiếp tục phối hợp với các cơ quan liên quan xây dựng và vận hành hiệu quả.
Hệ thống cảnh báo sớm theo lộ trình tại đề án 316.
Thông qua hoạt động này, tăng cường việc quản lý giám sát các hành vi gian lận xuất xứ.
truyền tải bất hợp pháp để đảm bảo uy tín hàng hóa xuất khẩu của Việt Nam.
Và doanh nghiệp sản xuất xuất khẩu làm ăn chân chính.
Còn trên báo Tuổi Trẻ thông tin, tài xế có thể bị phạt tiền, tước quyền sử dụng giấy phép lái xe.
Từ 1 đến 3 tháng nếu xe không dán thẻ thu phí điện tử không dừng etc hoặc có dán.
Nhưng tài khoản không đủ chi trả.
Theo thông tin, các phương tiện không dán thẻ etc hoặc có dán nhưng.
Khoản không đủ để lưu thông mà cố tình đi vào cao tốc Hải Phòng, Hà Nội.
Từ ngày 1 tháng 6 sẽ bị xử phạt vi phạm giao thông.
Mức phạt đối với người điều khiển ô tô là từ 2 đến 3 triệu đồng.
Đồng thời bị tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 1 đến 3 tháng.
Nội dung chi tiết mời quý vị cùng đón đọc trên các số báo.
Và trước khi đến với thông tin chi tiết về thời tiết cho các vùng miền trên cả nước.
Mời quý vị cùng điểm lại những nội dung đáng chú ý đã phát trong chương trình sáng ngày hôm nay. Tàng trữ.

Tác dự báo cũng như quy hoạch mới có thể giải quyết được tình trạng ngập úng mỗi khi mưa lớn. Từ 9 giờ sáng ngày 1 tháng 6, tuyến cao tốc Hà Nội Hải Phòng sẽ chính thức thí điểm.
Chỉ thu phí không dừng etc đối với các phương tiện qua trạm.
Các phương tiện không dán thẻ ETC hoặc có dán nhưng tài khoản không đủ để lưu thông.
Mà cố tình đi vào cao tốc Hà Nội Hải Phòng sẽ bị xử phạt vi phạm giao thông.
Mức phạt từ 2 đến 3 triệu đồng, đồng thời bị tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 1 đến 3 tháng.